Sáng ngày 16 tháng 8 tại Hà Nội, trong khuôn khổ của Ngày hội Trí tuệ Nhân tạo Việt Nam.
Đại diện đến từ các cộng đồng, câu lạc bộ đã thống nhất và chính thức ra mắt.
Liên hiệp các cộng đồng AI ở Việt Nam. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tới dự sự kiện.
Liên hiệp các cộng đồng AI ở Việt Nam được thành lập với mục tiêu đẩy mạnh hệ sinh thái trí tuệ nhân tạo Việt Nam.
Liên hiệp hoạt động dựa trên cơ chế nền là một thỏa thuận liên kết giữa các cộng đồng đào tạo.
Nghiên cứu, phát triển ứng dụng trí tuệ nhân tạo tại Việt Nam và với mong muốn tụ hội, kết nối định hướng.
Và chia sẻ về đào tạo nghiên cứu phát triển trí tuệ nhân tạo, mang lại lợi ích chính đáng giữa các thành viên.
Góp phần đưa Việt Nam sánh vai với các cường quốc trí tuệ nhân tạo trong khu vực và thế giới.